Thưa quý vị khán giả, suốt từ năm 1956, những thông tin đầu tiên về những ngôi mộ giả không hài cốt.
Bên trong có chứa những bộ điện đài xuất xứ từ Mỹ cho đến năm 1965 khi chứng cứ đã khá đầy đủ.
Thời cơ chín muồi, chuyên án GM65 đã xác lập.
Dưới sự chỉ đạo của Bộ Công an, lực lượng an ninh thành phố Hải Phòng nhanh chóng bí mật bắt giữ lần lượt những đối tượng gián điệp Mỹ cải lại.
Tiếp tục quá trình đấu tranh, điều tra xét hỏi, những nhân vật đứng sau đã hé lộ thân phận và vai trò của mình.
Mời quý vị khán giả đến với những diễn biến tiếp theo của chuyên án GM65 ngay sau đây.
Thắng lợi lấy lừng của chiến dịch Điện Biên Phủ kết thúc cuộc chiến tranh giữa Việt Nam và Pháp.
Các bên tham chiến phải nghiêm chỉnh thực hiện Hiệp định Geneva với vĩ tuyến 17 được phân chia thành ranh giới tạm thời.
Hai bên tập kết quân về hai phía theo điều khoản của hiệp định, chờ 2 năm sau sẽ tổng tuyển cử thống nhất đất nước.
Song thế lực thực dân đế quốc chưa bao giờ.
Từ bỏ giá tâm xâm lược của chúng, 300 ngày tập kết tại Hải Phòng và Kiến An để rút khỏi miền Bắc Việt Nam là 300 ngày chúng triệt để sử dụng bọn gián điệp do Pháp cài lại ở miền Bắc.
Đồng thời tăng cường xâm nhập nhiều toán gián điệp đã được Mỹ đưa đào tạo ở nước ngoài về miền Bắc.
Với đặc thù của khu tập kết, tình hình an ninh trật tự của Hải Phòng những ngày đó vô cùng phức tạp.
Bởi toàn quân địch kéo về đây đông đủ với đủ loại quân, binh chủng, ngụy quân, ngụy quyền, tay sai, phản động.
Theo tin tức của nhiều nơi, không phải là của Hải Phòng đâu.
Người ta báo về là có một cái tổ chức gián điệp nó cài lại ở Hải Phòng này nhiều vũ khí điện đài để khi nó bắc tiến thì cái bọn phản động ở đây đào lên để sử dụng.
Mỹ ngụy đấy.
Nó có cả một cái kế hoạch hậu chiến, tức là nó hy vọng là sau tiếp quản Hải Phòng, giải phóng miền Bắc thì nó sẽ trở lại, nó có ý tưởng là nó sẽ trở lại để tái chiến một lần nữa.
Cho nên phải có lực lượng yểm trợ. Cho nên nó gọi đây là đội quân ngầm.
Mưu đồ của nó là lúc bây giờ nếu mà nó tái chiến ấy thì trong đánh ngoài đánh vào, trong làm nội ứng. Đấy là lý do đấy.
Cho nên mình lấy được cái, mình bóc được cái ổ vũ khí này, đây là coi như là thành công của cái việc mà bảo vệ an ninh Tổ quốc, mà giữ được cái an toàn cho miền Bắc.
Chứ nếu mà.
Cái đội này mà nó phá phách thì cũng không phải là không gây tác hại nhỏ đâu.
Thế cho nên đây là cái thắng lợi lớn của mình.
Là người trực tiếp lấy lời khai của các đối tượng gián điệp do Mỹ kể lại. Trải qua quá trình điều tra, xác minh về nhân vật Hoàng Măng trong ký ức của ông Ngô Kim Kê, cán bộ trinh sát của đội chống gián điệp Mỹ lúc bấy giờ, vẫn còn những ấn tượng về nhân vật bí ẩn này.
Cái thằng Hoàng Măng là nó trá hình là nhà buôn, nhưng mà buôn củi gỗ đấy.
Hoàng Măng là nó có quan hệ với một cái nhà là buôn củi ở Hải Phòng mà cũng có cái loại có tên tuổi.
Nó cũng không nhờ vả cái gì cả, mà chỉ lấy mối quan hệ buôn bán để hóa trang đi về cho nó gọi là.
Hợp thức hóa thôi.
Chứ còn khi mà mình bắt bọn này thì nó khai ra thì Hoàng Măng nó ở trung tâm bên trong Sài Gòn, nó không ở ngoài miền Bắc.
Chúng tôi lật dở lại hồ sơ vụ án để tìm một báo cáo về hoạt động của Hoàng Măng do một nhân vật tên Nam Vinh cung cấp.
Nam Vinh vốn là một nhà buôn củi có tiếng ở đất Hải Phòng.
Trong thời quân Pháp tạm chiến từ khoảng năm 1951, Nam Vinh và vợ là cơ sở tình báo của ta.
Do có mối quan hệ làm ăn nên Hoàng Măng quay lại nhà Vinh.
Theo lời kể của Nam Vinh.
Măng cao khoảng 1m62, nước da không trắng không đen, là người lầm lì ít nói, hay cười.
Biết nói nhiều thứ tiếng, đặc biệt thành thạo tiếng Hoa.
Măng tham gia tổ chức Đại Việt, có quan hệ thân thiết.

Theo lời khai của những tên gián điệp đã bị bắt, Hoàng Măng chính là tác giả đứng sau tất cả mưu đồ đen tối này.
Phương thức hoạt động của anh là gì?
Chúng tôi hoạt động theo sự chỉ đạo của Hoàng Măng.
Ai là người tuyển mộ anh?
Ai là người tuyển mộ anh?
Tôi chỉ biết ông ta tên là Hoàng.

Dưới danh nghĩa là một nhà buôn củi, hắn đi nhiều nơi thăm dò, tuyển mộ người cho đi huấn luyện với mục đích nhằm xây dựng một đội quân ngầm làm nội ứng cho bọn đế quốc khi tái chiến thành công.
Hoàng Măng tuyển mộ được 9 tên là Dương Văn Nhận, tức Nguyễn Thiện.
An.
Nguyễn Văn.
nguyễn kiêu sang cức an
nguyễn văn sự
Sen.
Nguyễn Tiến Thành.
Đặng Văn Lượng.
Hầu hết những đối tượng được tuyển dụng là nam giới trong cái độ tuổi từ hai mươi mấy, hai.

Hầu hết là đã là lính ngụy trước.
Trong cái tổ chức của địch ấy, nó có một cái GCMA, dịch nguyên văn của nó là hỗn hợp biệt kích nhảy dù.
Biệt kích nhưng mà biết nhảy dù.
Thì bọn này là được tuyển dụng hầu hết là trong cái số ấy của Pháp.
Đã gây tội ác.
Như cái thằng Hồi là đã từng bắn.
Xếp du kích các thứ.
Tập hợp bọn này nó đưa về là phố Phạm Ngũ Lão.
Nhà trọ đấy rồi nó đi chuyển vào miền Nam.
Thì nó đưa sang đảo Guam huấn luyện sử dụng vũ khí này, rồi điện đài này, rồi là phá hoại như thế nào.
Mỗi thằng có một bí số riêng.
T bao nhiêu, T bao nhiêu, gọi không cho gọi tên thật.
Mà nó không cho liên lạc.
Biết tên thật.
Với nhau. Nhưng mà về sau nó đưa ra Hải Phòng thì là nó biết hết.
Nó gặp nó cũng không giữ được kỷ luật.
Nó vẫn là về nhà thờ cấm hay là rồi nó nói chuyện với nhau rồi.
Thằng nọ hỏi thằng kia rồi nó cũng biết nhau hết.
Theo thông tin ta tiếp nhận, thời gian gần tiếp quản Hải Phòng, quân Pháp thường tổ chức tập trận giả ban đêm trong nghĩa địa cây thông.
Nhiều người thân nhìn thấy Hoàng Măng đi xe ô tô mui kín, thường xuyên ra vào nơi lính Pháp đóng quân.
Đó chính là một cây cớ hoàn hảo để Hoàng Măng tạo nên những ngôi mộ giả chôn.
ta cũng nắm mắt được thông tin về hai ổ vũ khí lớn cũng được hoàng măng bí mật trôn vũ khí dưới nền bếp sân vườn tại hai ngôi nhà riêng của mình tại địa chỉ số bảy ngõ thuận thái và số một trăm bảy mươi một nguyễn đức cảnh
cuối tháng tám đầu tháng chín năm năm mươi bốn chín tên được hoàng măng tuyển mộ được cải trang thành lính đào ngũ để di cư vào nam
Chín tên được Hoàng Măng tuyển mộ, được cải trang thành lính đào ngũ để di cư vào Nam.
q tại thủ đức tỉnh tại thủ đức thái và trần công tỉnh
1954, chúng tập trung tại một khách sạn ở Sài Gòn để liên hoan chia tay.
Có hai tên Nghiêm Kế Tổ và Vũ Hồng Khanh, hai tên đầu sỏ của Đảng Việt Quốc tới dự và động viên tinh thần.
Bí mật tới đảo Ngu Am học tập trong 3 tháng.
Tại đây 9 tên này được học các lớp tình báo và phá hoại điện đài.
Sau đó chúng được chia làm 3 tổ và phân chia địa bàn hoạt động.
Từng tên đều có bí danh, mỗi tổ được trang bị phương tiện hoạt động.
Gồm có một ổ vũ khí được trôn giấu sẵn, một bộ điện đài được trôn giấu sẵn, một bộ điện đài trao tay sử dụng ngay và một máy ảnh, cụ thể như sau.
Tổ Hải Phòng, Hồ, tổ trưởng, Sự, điện đài, Song, tình báo phá hoại.
Quản lý ổ vũ khí trôn ở nền bếp nhà Trần Công Tỉnh tại số nhà 172 Nguyễn Đức Cảnh.
Ổ điện đài dự trữ chôn ở nghĩa địa cây thông. Ổ điện đài sử dụng ngay chôn ở nhà tên Hội.
Tổ Sơn Tây, Hoe, tổ trưởng, Văn, Điển Đài, Thành, tình báo phá hoại.
Quản lý ổ vũ khí trôn ở góc vườn sát bờ tường phía trước nhà ông Nguyễn Hữu Sinh tại số 7 ngõ Thuận Tái, phố Cát Dài.
Bộ điện đài sử dụng ngay, chôn một phần ở nghĩa địa Bảo An Thiên Thần. Số còn lại.

Quản lý ổ vũ khí chôn ở nghĩa địa cây thông dưới ngôi mộ giả tên Lê Văn Định, quê Thanh Oai, Hà Đông.
Bộ điện đài dự trữ chôn ở nghĩa địa cây thông dưới ngôi mộ giả tên Hoàng Văn Mỹ, quê Vĩnh Tường, Vĩnh Yên.
ổ điện đài sử dụng ngay trôn tại năm chỗ ở nghĩa địa bảo an thiên thần
Ở nghĩa địa Bảo An Thiên Thần.
Sau khi ba tổ gián điệp từ đảo Ngu Am trở về Hải Phòng.
Hoàng Măng cẩn thận bàn giao từng ổ điện đài, vũ khí cho các tổ gián điệp của hắn dưới những hình thức vô cùng tinh vi xảo quyệt.
Khi đưa chúng đi nhận các ổ vũ khí, điện đài chôn ở nghĩa địa cây thông.
Mang hóa trang dưới hình thức đi viếng mộ.
Hắn giao hẹn, hắn cắm hương ở mộ nào thì mộ ấy là nơi chôn giấu vũ khí điện đài.
Từng tổ gián điệp lại tận nơi để xem xét, nhận dạng đặc điểm.
Tên mộ vị trí sau dễ tìm, dễ lấy.
Sau khi nhận xong phương tiện.
Bọn chúng đi mua quần áo, xe đạp.
Trước khi vào Nam, Hoàng Măng còn trực tiếp lo nơi ăn ở.
Lo công ăn việc làm cho 6 tên gián điệp dưới hình thức là những tên trốn lính.
Những người ở các địa phương đến Hải Phòng.
Nhưng không đi.
Ở lại với chính phủ ta.
Tên này phân tán trong nội thành Hải Phòng.
Riêng ba tên Sen, Thành, Lượng về Tam Nông Phú Thọ.
Những ngày tháng hoạt động ngầm ở Hải Phòng.
Dưới vỏ bọc lý lịch giả.
Những tên gián điệp này rất tích cực lao động, sản xuất, tham gia các hoạt động đoàn thể tại nơi làm việc.
Nó vào hợp tác xã dệt thì nó lại là nhân vật tích cực.
trong khi vào nam hoàng măng còn trực tiếp lo nơi ăn ở
Là công nhân là chân chất của mình mới đưa nó vào là phụ trách cái việc mà là phun thuốc khử trùng, là chống mối mọt ở kho là lâm thổ sản. Hay là thằng Hồi thì là.

Những tên gián điệp sinh ra tâm lý lo sợ bị lộ. Nhiều lần.
Rời các ổ vũ khí, điện đài trôn giấu ở.
những tên gián điệp này rất tích cực lao động sản xuất tham gia các hoạt động đoàn thể tại nơi làm việc
Là một trong số những lần thất bại ấy. Sau những lần thất bại.

Công an giữ lại. Từ năm 1963 đến năm 1964, Hồi, An, Sự lần.